Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống nước ta. Lúc này một số nơi thuộc vùng núi phía Bắc như Hà
Giang và Cao Bằng bắt đầu có mây nhiều và mưa rông cũng đã xuất hiện. Dự báo trong ngày hôm nay không khí lạnh sẽ gây mưa rông cho toàn bộ các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại các tỉnh vùng núi được dự báo sẽ giảm mạnh.
Chỉ ở mức từ 25 đến 26 độ, trong khi đó với các tỉnh đồng bằng.
Nhiệt độ cao hơn, phổ biến mức nhiệt từ 28 đến 29 độ.
Càng về chiều tối nhiệt độ giảm mạnh, dự báo mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay.
Sẽ giảm xuống mức từ 20 đến 22 độ, khu vực đồng bằng trời chuyển lạnh.
Khu vực vùng núi mức nhiệt độ chỉ khoảng từ 17 đến 19 độ.
Trời chuyển rét.
Trong 2 ngày cuối tuần, do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô.
Miền Bắc dứt mưa và trời chuyển nắng về chiều, nhưng nhiệt độ đêm thì lại giảm mạnh xuống dưới 20 độ.
Khiến cho trời chuyển rét về đêm và sáng.
Tại khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại đây phổ biến mức nhiệt từ 31 đến 33 độ.
Về chiều tối và đêm trên khu vực sẽ có mưa nhưng tập trung chính tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Cục bộ sẽ có những điểm có lượng mưa khá với lượng mưa từ 20 40 mm.
Trời xe lạnh, nhiệt độ giảm còn 21 hai mươi ba độ.
Trong 2 ngày cuối tuần, khối không khí lạnh tiếp tục gây ảnh hưởng và mưa rông cho suốt một dọc.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Tuy nhiên cường độ không lớn với lượng mưa chỉ từ 5 đến 15 mm.
Lui xuống khu vực phía Nam trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ trời tạnh ráo và có nắng.
Mức nhiệt trưa chiều ở Tây Nguyên phổ biến mức từ 29 đến 32 độ.
Tại Nam Bộ trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Về chiều tối, mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi nhưng lượng mưa nhỏ nên không ảnh hưởng nhiều.
Đến các hoạt động dân sinh.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trong ngày hôm nay.
Thời tiết ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông sẽ chuyển xấu dần.
Với mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Từ chiều tối và đêm, gió trên khu vực sẽ mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Thời tiết sẽ gây trở ngại cho các hoạt động của tàu thuyền trên khu vực.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, từ đêm nay gió đông bắc cũng sẽ mạnh dần lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Mưa ít, tầm nhìn xa trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.